Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ chiều tối và đêm nay khi rãnh áp thấp và hội tụ gió được hình thành.
Thì mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng mạnh.
Lượng mưa phổ biến từ 40 tám mươi mm, có nơi trên 100 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi.
Do có mưa nên từ ngày mai nền nhiệt trên khu vực giảm đi đáng kể.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Với lượng mưa có thể lên tới 40 80 mm, có nơi lên trên 100 mm.
Đợt mưa lớn được dự báo sẽ kéo dài nên người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác.
Với lũ quét và sạt lở đất rất nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm đáng kể.
Giao động từ 23 đến 32 độ, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Lui xuống Trung Bộ, trong hôm nay ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng 34 ba mươi bảy độ.
Sau đó cũng do ảnh hưởng của hệ thống gây mưa phía Bắc.
Nên các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ có mưa rông rải rác.
Giúp nền nhiệt giảm nhẹ, nắng nóng được thu hẹp lại.
Chủ yếu tập trung ở Trung Trung Bộ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới phổ biến ít mưa.
Và có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất giao động trong khoảng 34 ba mươi 37 độ.
Sau đó từ ngày mùng 8 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng lên cùng nền nhiệt giảm đi đôi chút.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Nên mưa rông lúc chiều tối sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm rông sét và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực có xu hướng giảm nhẹ, giao động từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh. Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Cao nhất ngày mai giao động từ 31 đến 34 độ và sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo.